Sự kiện Smart IoT Việt Nam 2018 do Ban Kinh tế Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và Ủy ban Nhân dân Tp Hcm tổ chức đã chính thức khai mạc vào sáng nay ngày 24 tháng 10.
Tập trung vào các giải pháp Internet vạn vật trong doanh nghiệp và đô thị thông minh.
Trong đó, làm thế nào để tạo được một hệ sinh thái thiết bị Internet vạn vật hiệu quả?
Nhưng phải an toàn đang là vấn đề được các chuyên gia lo ngại và quan tâm nhất.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Sự kiện năm nay có chủ đề Hiện thực hóa tiềm năng và khai phá thị trường Internet vạn vật của Việt Nam.
Đây cũng là một trong những yếu tố then chốt giúp Việt Nam hội nhập với cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh, Internet vạn vật là nền tảng cơ bản của việc xây dựng đô thị thông minh.
Để các thiết bị, các giải pháp được kết nối tích hợp trên nền tảng Internet.
Song song với những cơ hội là những lo ngại làm sao để một hệ thống lớn như đô thị thông minh.
Trở nên an toàn, ngăn chặn tin tặc tấn công để tránh những tổn thất lớn.
Từ các cái thiết bị tư nhân đến thiết bị lắp đặt.
Thì cái yếu tố để làm sao bảo vệ được, đảm bảo được là các cái thông tin này nó được chuyển đổi chính xác.
Kịp thời, không bị sai lệch, không bị tiền công.
Tôi cho rằng cái này là cái yếu tố quan trọng bậc nhất.
Trước khi chúng ta xây dựng được một hệ thống về Smart City.
Có lẽ chúng ta nên lên kế hoạch và đầu tư một cách nghiêm túc.
Đồng bộ, kiểm tra và liên tục cập nhật hệ thống là.
Những giải pháp mà các chuyên gia đưa ra tại hội nghị.
Để bảo vệ hệ thống lớn như Internet vạn vật.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có những giải pháp nền tảng.
Để chống chặn nguy cơ an ninh mạng của đô thị thông minh.
Dự kiến thành phố sẽ là một công ty cổ phần về an toàn thông tin.
Để nhằm đảm bảo nhiệm vụ gì? Đảm bảo cho công tác an toàn thông tin của thành phố.
Trong đó có vấn đề giám sát, phân tích, đánh giá.
Và đề ra những cái giải pháp hữu hiệu cho công tác an toàn thông tin.
Thì phải nói rằng vấn đề đối với công tác an toàn thông tin.
Là phải nhìn ở ba khía cạnh.
Khía cạnh đầu tiên đó vấn đề là chúng ta có những cái chính sách.
Làm sao để mà cho công tác an toàn thông tin để cho nó hiệu quả.
Vấn đề là chúng ta có những biện pháp phòng tránh.
Trong vấn đề là công tác liên quan đến đề sử dụng hệ thống thông tin.
Qua 4 phiên hội thảo tại sự kiện, các chuyên gia đánh giá.
Để không làm miếng mồi ngon cho tin tặc tấn công.
Một trong những vấn đề then chốt cho phát triển IoT Việt Nam.
Là phải đảm bảo an toàn thông tin, an ninh mạng.
Khi các thiết bị kết nối với nhau rộng khắp.
Các thiết bị từ các nhà sản xuất khác nhau.
Điều này không chỉ là giải pháp mềm mà còn liên quan đến cả nền công nghiệp.
Từ nhà chế tạo chip, nhà sản xuất thiết bị.
Đến những nhà cung cấp dịch vụ trên mạng.